Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, tiếp tục thông tin về hoạt động của đoàn công tác Bộ Công an thực hiện nhiệm vụ tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Theo Đại tá Nguyễn Minh Khương, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, trưởng đoàn công tác.
Từ rạng sáng ngày 11 tháng 2 cho đến 14 giờ chiều ngày hôm qua 17 tháng 2 theo giờ địa phương.
Đoàn cứu hộ Việt Nam phối hợp cùng với các lực lượng chức năng đã cứu sống được một nạn nhân mắc kẹt ra ngoài an toàn.
Tìm và đưa thi thể 14 nạn nhân ra khỏi đống đổ nát.
Trong ngày 17 tháng 2, hoạt động tìm kiếm thi thể người bị nạn vẫn được triển khai tích cực.
Ba ca một ngày, bắt đầu từ 8 giờ sáng và thực hiện xuyên đêm khi có dấu hiệu của sự sống.
Bảy ngày thực hiện nhiệm vụ tại Thổ Nhĩ Kỳ, đoàn cứu hộ Việt Nam đã di chuyển và thực địa.
Ở ba địa điểm chịu thiệt hại nặng nề nhất của thành phố Adiyaman.
Kinh nghiệm thực chiến và trang thiết bị máy móc đoàn mang theo đã phát huy hiệu quả rất tốt tại hiện trường.
Chúng tôi đã tổ chức phối hợp cứu được một người bị nạn là một thanh niên 17 tuổi.
Vẫn còn sống sót ra nơi an toàn.
Đồng thời đã đưa được 14 thi thể nạn nhân trong các khu vực sập đổ của các nhà và công trình.
Ra nơi an toàn và để bàn giao cho cơ quan chức năng.
Ngoài ra thì chúng tôi, đoàn công tác cứu nạn hộ Bộ Công an đã trao gần 2 tấn thiết bị y tế của Bộ Công an.
Cho đơn vị điều phối quốc gia về công tác cứu nạn hộ AFAD của Thổ Nhĩ Kỳ.
Và cho Sở Y tế của thành phố Adiyaman.
Và những thiết bị y tế này là những thiết bị rất cần thiết phục vụ cho bệnh viện lớn nhất của thành phố Adiyaman.
Khám chữa bệnh cho các bệnh nhân là những nạn nhân của cái vụ động đất.
Lương thực, nhu yếu phẩm đoàn mang theo cũng đã được chia sẻ cho người dân địa phương vào thời điểm khó khăn nhất.
Những cái ôm, hôn thay lời cảm ơn đối với những chiến sĩ công an Việt Nam.
Những người mà họ chưa từng gặp mặt.
Thế nhưng tình cảm, sự nhân ái đã rung động trong trái tim của những người dân nơi đây.
Đoàn công tác đã tổ chức đi thăm hỏi những người dân xung quanh cái khu vực đoàn đóng quân.
Cũng như là thăm hỏi những người dân là những nạn nhân của trận động đất.
Hiện nay đang mất nhà cửa và cạnh cái khu vực mà đoàn công tác đang thực hiện cái nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời chúng tôi cũng đã đi thăm hai gia đình đồng bào người Việt Nam sinh sống tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Cũng là những cái người mà chịu ảnh hưởng của.
Cái trận động đất xảy ra tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Chúng tôi cũng đã được đón nhận những tình cảm rất là nhiệt tình.
Cũng như là những tình cảm biết ơn và những cái ôm rất là chặt từ những người dân Thổ Nhĩ Kỳ.
Biết ơn đến đoàn công tác cứu nạn hộ của Bộ Công an Việt Nam.
Đã đến chia sẻ và hỗ trợ họ trong lúc khó khăn này.
Ayeser là một tình nguyện viên người Thổ Nhĩ Kỳ.
Làm nhiệm vụ phiên dịch tiếng Anh Thổ Nhĩ Kỳ cho đoàn cứu hộ Việt Nam.
Trước khi chia tay đoàn để nhận nhiệm vụ mới.
Anh đã xin chữ ký của tất cả anh em trong đoàn công tác.
Để thay lời cảm ơn, để lưu giữ hình ảnh về những chiến sĩ công an Việt Nam.
Đã vì đất nước Thổ Nhĩ Kỳ mà đến.
Và hai chữ Việt Nam sẽ in đậm trong trái tim bạn bè quốc tế.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Không chỉ dũng cảm, trách nhiệm trong công tác tìm kiếm người bị nạn, quãng thời gian.
Nhiệm vụ tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Đoàn công tác Bộ Công an Việt Nam đã đón nhận tình cảm chân quý, biết ơn của người dân địa phương.
Những lời cảm ơn dành đến những người lính bản lĩnh, ý chí và vô cùng nhân ái, ấm áp.
Những chiến sĩ công an nhân dân Việt Nam, những sứ giả nhân đạo.
Đang góp phần lan tỏa tinh thần, khẳng định nhất quán chủ trương.
Việt Nam là thành viên tích cực, có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Tham gia giải quyết các vấn đề khó khăn, thách thức.
Bản tin tiếp tục với các tin tức an.
Trật tự đáng chú ý khác. Sát hại chính mẹ ruột đang sống cùng nhà.
Nguyễn Hữu Quốc trú tại phường Lộc Hưng, thị xã Trảng Bàng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh tạm giữ hình sự về hành vi giết người.
Do Quốc thường xuyên sử dụng ma túy nên giữa Quốc và mẹ ruột xảy ra tranh cãi.
Bị mẹ la mắng, Quốc dùng thanh kim loại, lưỡi liềm và kéo đánh đâm liên tiếp cho đến khi nạn nhân tử vong.
Sau khi sát hại mẹ ruột, Quốc tự gây thương tích cho mình ở đầu và tay.
Tại cơ quan điều tra, Quốc đã thừa nhận hành vi sát hại mẹ ruột của mình.
Hiện công an Tây Ninh đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam Nguyễn Văn Hên, Huỳnh Thuận An cùng chú tại xã Phú Xuân, huyện Phú Tân.
Đồng thời ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trần Quốc Bảo, trú tại xã Phú Thọ, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Về tội cố ý gây thương tích.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, khoảng 20 h 30 phút ngày 1 tháng 10 năm 2022.
Hên, An và Bảo có hẹn gặp Lê Văn Thanh Tú tại một quán nhậu trên địa bàn xã.
Để Tú giao cho An biên bản vi phạm hành chính do Tú điều khiển xe mô tô của An vi phạm an toàn giao thông.
Khi đến nơi thì nhóm của Hên, An và Bảo thấy Tú và Nguyễn Văn Nhi cùng một số người đang ngồi nhậu chung.
Lúc này, Nhi nhớ lại chuyện mâu thuẫn giữa Nhi và An nên cả hai xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Hậu quả Nhi bị thương tích 34%.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Tân tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào tối ngày hôm qua, tổ công tác C4 của lực lượng 911 Công an thành phố Đà Nẵng.
Vừa tiến hành bắt quả tang và ngăn chặn một thanh niên có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thanh niên này tên Trần Đức Trung, 19 tuổi, chú tỉnh Quảng Nam.
Vào thời điểm trên, tổ công tác đang làm nhiệm vụ trên tuyến đường Bạch Đằng.
Thì phát hiện hai nam thanh niên phóng xe với tốc độ cao từ đường mùng 2 tháng 9 về trung tâm thành phố.
Nên tiến hành ngăn chặn kiểm tra hành chính.
Lúc này Trung ngồi sau đã nhảy xuống bỏ chạy nhưng ngay lập tức bị bắt giữ trở lại.
Phát hiện bên trong có 15 viên thuốc lắc, 4 gói ni lông màu trắng có chứa tinh thể rắn nghi là ma túy tổng hợp.
Trung thừa nhận số viên nén và tinh thể trên chính là ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc và đá.
Số ma túy này do Trung và đối tượng đi chung xe đã bỏ chạy.
Cùng một số người khác chung tiền lại mua và mang vào một địa điểm giải trí để cùng nhau sử dụng.
Hiện đối tượng và vật chứng đã được bàn giao cho công an quận Sơn Trà tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Xe không khóa cổ hay là để trong rừng, trong rẫy nhưng không có người trông coi.
Đây là yếu tố mà các đối tượng phạm tội đã lợi dụng để thực hiện hành vi trộm cắp xe máy.
Công an huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa vừa tiến hành bắt giữ một nhóm đối tượng.
Chuyên trộm cắp xe máy của những người đi làm rẫy, trong đó đã khởi tố hai đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản.
Chiều ngày 7 tháng 2, anh Bùi Ngọc Tùng trú tại thôn Suối Sâu, xã Khánh Đông, huyện Khánh Vĩnh.
Đi làm rẫy ở thôn Bến Khế, xã Khánh Bình và để chiếc xe máy của mình ở gần đó.
Sau khoảng 15 phút, anh Tùng phát hiện chiếc xe của mình đã bị mất.
Nghi ngờ bị kẻ gian lấy trộm.
Anh Tùng gọi điện cho người nhà mang giấy tờ lên công an xã Khánh Đông trình báo.
Lực lượng công an đã khẩn trương triển khai công tác xác minh, truy tìm, phát hiện chiếc xe bị mất.
Đang lưu thông trên đường khu vực xã Khánh Đông.
Làm việc với nhóm đối tượng điều khiển xe, các đối tượng đã khai nhận vừa lấy trộm tại một khu dãy ở xã Khánh Bình.
Sau khi mà nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về cái nhóm đối tượng có cái biểu hiện.
Thực hiện như dấu hiệu của hành vi trộm cắp xe máy thì công an xã Khánh Đông cũng đã có mặt kịp thời.
Lúc đầu các đối tượng này là không có khai nhận về cái việc hành vi trộm cắp.
Bởi vì các đối tượng này nói là xe của mình và xe hết xăng và đang coi như là đẩy đi để đổ xăng.
Nhưng bằng các biện pháp nghiệp vụ cũng như là những cái kinh nghiệm thực tiễn.
Qua công tác đấu tranh, các đối tượng đã khai nhận về thực hiện hành vi trộm cắp của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khánh Vĩnh đã tiến hành khởi tố bị can.
Đối với Trần Nhật Trường, 23 tuổi, Nguyễn Vũ Hoàng Anh, 19 tuổi.
Cùng chú tại thành phố Nha Trang để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Đáng chú ý, qua đấu tranh bước đầu các đối tượng còn khai nhận.
Đã thực hiện chót lọt 5 vụ trộm cắp xe máy khác ở các xã trong huyện Khánh Vĩnh.
Nạn nhân chủ yếu là những người đi làm nương rẫy, để xe máy ở ngoài đường cách xa nơi làm việc.
Và không có người trông coi.
Xe máy sau khi trộm cắp được, các đối tượng giao bán trên mạng với giá khoảng 3,5 triệu đồng một chiếc.
Thì thủ đoạn của nhóm đối tượng này.
Đó là đi vào cái khu vực đất rẫy.
Của người dân.
Nhắm vào những địa bàn mà ở xe khu dân cư.
Không có người dân để sinh sống.
Khi phát hiện xe mô tô để ngoài đường.
Không có người trông coi.
Các đối tượng trên đã tiến hành trộm cắp xe mô tô.
Nhằm để khó để chủ tài sản khó bị phát hiện.
Thứ hai là sau khi trộm cắp tài sản là cũng dễ tẩu thoát.
Qua điều tra, tới nay công an huyện Khánh Vĩnh.
Đã thu hồi được 4 chiếc xe máy.
Là tang vật của các vụ trộm để trả lại cho người bị mất.
Đặc thù ở huyện miền núi Khánh Vĩnh.
Khi người dân đi làm rẫy.
Đặc biệt là các khu dãy ở trên cao.
Thường để xe ở ven đường.
Hoặc giấu xe vào các bụi cây.
Đây là điều kiện dễ dàng để bọn tội phạm trộm cắp.
Có thể ra tay gây án.
Thời gian gần đây, công an huyện Khánh Vĩnh.
Đã cử nhiều tổ công tác phối hợp với công an các xã.
Đẩy mạnh tuần tra kết hợp với tuyên truyền.
Nhắc nhở người dân.
Nâng cao ý thức cảnh giác.
phòng ngừa tội phạm